Qua nghiên cứu có thể thấy một số điểm đáng lưu ý.
Lĩnh vực giao thông vận tải được giao tới 60 70% tổng số vốn xây dựng cơ bản của cả nước.
Nhưng giải ngân rất chậm, cho thấy nghịch lý và mâu thuẫn trong xử lý, điều hành vốn các dự án.
Vốn ngân sách nhà nước đã bố trí không được sử dụng.
Trong khi đó lại phải huy động cải tạo, nâng cấp quốc lộ theo hình thức BOT.
Chính phủ khẳng định chậm giải ngân vừa tạo điểm nghẽn tăng trưởng, vừa gây tốn kém ngân sách nhà nước.
Muốn cải cách tiền lương, phải tinh giản biên chế là nhan đề bài viết trên trang nhất và trang 5 báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Trong đó tác giả đề cập đến việc cải cách tiền lương, bảo hiểm xã hội và chính sách ưu đãi cho người có công.
Chiều qua trong buổi làm việc với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Đã có ý kiến quan trọng về cải cách chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công.
Cải cách tiền lương phải dựa trên tinh thần sắp xếp lại bộ máy, tinh giản biên chế.
Cần hướng tới trả lương theo vị trí việc làm, hạn chế các loại phụ cấp.
Đặc biệt là phải có biện pháp để lương tối thiểu vùng bảo đảm mức sống tối thiểu cho người lao động.
Bên cạnh đó, việc sớm nghiên cứu xây dựng và ban hành luật tiền lương tối thiểu.
Cũng đã được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam kiến nghị và đưa ra ý kiến.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Xăng RON 92 sẽ bị khai tử và được thay thế hoàn toàn bằng xăng sinh học E5.
Thế nhưng đến thời điểm này, thực tế thị trường cho thấy.
Cả người tiêu dùng và bán lẻ đều không mặn với mặt hàng này.
Xăng E5 vì sao khó bán là bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Vì sao xăng E5 không hấp dẫn người dùng?
Hầu hết các ý kiến đều cho rằng nguyên nhân quan trọng nhất là giá xăng E5 kém cạnh tranh.
Trong khi đó, lợi nhuận mang lại từ kinh doanh E5 cũng không lớn hơn xăng khoán.
Nên doanh nghiệp chần chừ không đẩy mạnh tiêu thụ.
Sở Công Thương tp Hcm dẫn chứng.
Chênh lệch giá bán giữa xăng sinh học E5 chỉ thấp hơn RON 92 là 230 đồng một lít.
Còn tỷ lệ chiết khấu mà doanh nghiệp được hưởng với xăng E5 chỉ từ 1.000 đến 1.600 đồng một lít.
Cũng thấp hơn xăng khoán là 280 đồng một lít.
Điều này thật sự không hấp dẫn để doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu tự giác chuyển đổi.
Cũng như chưa khuyến khích sử dụng với người tiêu dùng.
Những ngày qua do ảnh hưởng của bão và áp thấp nhiệt đới đã làm cho mưa lũ diễn biến bất thường.
Gây thiệt hại lớn về tài sản cho người dân.
Điển hình là việc hàng nghìn con lợn đã bị chết do ngập lụt ở trang trại của huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Đã khiến cho nhiều người đặt ra câu hỏi, chủ trang trại có mua bảo hiểm nông nghiệp hay không?
Nếu có mua, thiệt hại sẽ được chia sẻ rất nhiều.
Đây cũng là nội dung chính được đăng tải trên trang 2 và trang 3 báo Tuổi Trẻ với nhan đề.
Dân hững hờ, doanh nghiệp thờ ơ.
Tác giả bài viết cho biết, người dân không muốn mua bảo hiểm nông nghiệp vì rất nhiều lý do khác nhau.
Trong đó lý do chính là hiện nay thị trường heo thịt rất khó cạnh tranh, giá cả bất ổn.
Nên nếu mua bảo hiểm thì chi phí sẽ bị đội lên rất nhiều.
Bên cạnh đó cũng có người nông dân đã từng mua bảo hiểm nông nghiệp.
Nhưng lại gặp những rắc rối trong pháp lý và đền bù.
Nên họ cũng không còn mặn mà với bảo hiểm nông nghiệp đã nhiều năm nay.
Trên trang 8 báo Lao động có bài viết gỡ nút thắt để cách mạng nông nghiệp 4.0 đi vào thực tế.
Sản xuất nông nghiệp Việt Nam trong thời gian qua đã có sự tăng trưởng vượt bậc.
Tuy nhiên, sự tăng trưởng của nông nghiệp Việt Nam chủ yếu vẫn chưa có nhiều đột phá.
Việc áp dụng của cách mạng nông nghiệp 4.0 là không thể chậm trễ.
Song nút thắt với cuộc cách mạng này chính là tạo điều kiện cho người nông dân được vay vốn.
Tuy vậy, thủ tục vay vốn quá rườm rà, phức tạp, vướng mắc.
Vì việc vay vốn ngân hàng chỉ định giá bằng 20 25% giá trị thực tài sản.
Đã khiến cho người nông dân khó tiếp cận, phải chịu cảnh lực bất tòng tâm.
Các hồ đập an toàn ra sao là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Việc Hồ Hòa Bình có lúc mở tới 8 đến 12 cửa xả đáy trong đợt mưa lũ vừa qua khiến nhiều người cảm thấy lo lắng.
Đây là quy trình xả lũ bình thường khi có mưa lớn liên tục, nước lũ đổ về lòng hồ lớn, xả lũ để giữ an toàn hồ đập.
Song qua đây nhiều người cũng băn khoăn trước câu hỏi, các hồ đập thủy lợi, thủy điện hiện an toàn ở mức độ nào?
Theo thống kê của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nay trên cả nước có 1.150 hồ đập đang xuống cấp.
Ở khu vực Bắc Bộ có 138 hồ, khu vực Bắc Trung Bộ có 83 hồ sung yếu đang bị hư hỏng nặng cần đặc biệt quan tâm.
Đáng chú ý như tại Nghệ An có 625 hồ đập lớn nhỏ đã tích đầy nước, không còn khả năng chứa thêm.
Đáng lo ngại, phần lớn các đập đều thiếu cao trình và mặt cắt nhỏ, nhiều đập đất đang bị xói lở mái, thân bị thấm nước.
Chưa có đường quản lý hoặc chất lượng đường thấp, không đáp ứng yêu cầu ứng cứu khi sự cố xảy ra.